Tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội, thành phố Hà Nội, Quốc hội khóa 14 đã bế mạc.
Dự phiên bế mạc có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, sau hai đợt làm việc khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm.
Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Kỳ họp đã tiếp tục khẳng định rõ tinh thần đoàn kết dân tộc, nghị lực, quyết tâm cao.
Để đưa đất nước vượt qua giai đoạn khó khăn, nhanh chóng phục hồi kinh tế và phát triển bền vững.
Đặc biệt, năm
Là năm cuối nhiệm kỳ, tuy có nhiều biến động, khó khăn.
Nhất là những thách thức rất lớn từ tình hình dịch bệnh, thiên tai.
Biến đổi khí hậu và suy thoái kinh tế toàn cầu.
Một số chỉ tiêu không đạt được như kế hoạch đề ra.
Nhưng vẫn là một năm thành công của nước ta.
Được coi là điểm sáng trên thế giới cả về phòng chống đại dịch COVID-19.
Và phục hồi phát triển kinh tế.
Đã củng cố vững chắc niềm.
Tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước.
Đây là thành tích rất đáng trân trọng, tự hào.
Là kết quả của sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Tạo thế và lực mới để đất nước vững bước vào giai đoạn tiếp theo.
Trên cơ sở bám sát tình hình thực tế.
Phân tích sâu sắc những thuận lợi, thời cơ cũng như những khó khăn tồn tại.
Các đại biểu Quốc hội đã đề xuất những kiến nghị giải pháp quan trọng.
Cho kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Quốc hội cũng đã cho ý kiến bước đầu về dự kiến các mục tiêu chủ yếu.
Một số nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Các kế hoạch tài chính 5 năm, đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Kính thưa Quốc hội, bước sang năm 2021 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Với nhiều thời cơ và vận hội mới.
Đây là năm tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cũng là năm đầu tiên thực hiện.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Tuy nhiên, dự báo nước ta sẽ tiếp tục phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Thách thức lớn, Quốc hội đề nghị chính phủ, các cấp, các ngành.
Và kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp, các tầng lớp nhân dân tiếp tục phát huy mạnh mẽ.
Tinh thần dân tộc, đoàn kết, đồng sức, đồng lòng và chủ động trách nhiệm cao.
Để thực hiện mục tiêu phòng chống dịch bệnh và phục hồi phát triển kinh tế.
Phấn đấu hoàn thành cao nhất các chỉ tiêu, kế hoạch đề ra, tạo nền tảng.
Để chúng ta bước vào giai đoạn phát triển mới.
Đồng thời giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền quốc gia.
Xây dựng môi trường hòa bình, ổn định để tiếp tục phát triển bền vững đất nước.
Trước mắt, tiếp tục quan tâm, ủng hộ, chia sẻ, chung tay giúp đỡ đồng bào.
Tại các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả bão lũ, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Và khôi phục sản xuất kinh doanh.
Quốc hội yêu cầu chính phủ, các cấp các ngành cần khẩn trương.
Triển khai thực hiện các luật nghị quyết mới được Quốc hội thông qua.
Nhất là cần tích cực chủ động ra soát, chuẩn bị các điều kiện để bảo đảm lộ trình.
Thực hiện một số nội dung theo đúng quy định của Luật Bảo vệ môi trường và Luật cư trú.
Trước đó, chiều cùng ngày, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về ngày bầu cử.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026.
Là Chủ nhật ngày 23 tháng 5 năm 2021.